Thuốc điều trị COVID-19 của hãng dược phẩm Pfizer được đặt tên là Paxlovid.
Có khả năng hoạt động chống lại biến chủng Omicron và dự kiến sẽ được sử dụng ở Mỹ trước cuối năm nay.
Ngày 14 tháng 12 theo giờ địa phương, sau cuộc thử nghiệm lâm sàng quan trọng.
Pfizer thông báo thuốc điều trị COVID-19 của hãng có thể ngăn ngừa bệnh trở nặng.
Và có khả năng chống lại biến chủng Omicron.
Kết quả này cũng nhấn mạnh phương pháp điều trị hứa hẹn sẽ giúp giảm bớt gánh nặng cho các bệnh viện.
Đúng như kỳ vọng của giới chức y tế và các bác sĩ Hoa Kỳ khi nước này đang đối diện với làn sóng bùng phát dịch bệnh.
Nếu Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Hoa Kỳ cấp phép sử dụng Paxlovid.
Chỉ trong vài ngày, bệnh nhân có thể được nhận thuốc ngay vào cuối năm nay.
Mặc dù lượng thuốc cung cấp ban đầu sẽ hạn chế, nhưng các chuyên gia y tế công cộng hy vọng.
Những viên thuốc này sẽ phát huy tác dụng và có thể hạn chế những hậu quả tồi tệ nhất từ dịch bệnh.
Cho dù đó là biến thể nào.
Pfizer cho biết thuốc kháng virus của hãng có khả năng giảm nguy cơ nhập viện.
Và tử vong tới 88% cho những người chưa được tiêm chủng.
Những người có nguy cơ cao mắc bệnh nặng trong vòng 5 ngày kể từ khi có những triệu chứng đầu tiên của COVID.
Hãng thông tin rằng các thí nghiệm trong phòng thí nghiệm cho thấy Paxlovid sẽ tấn công một loại protein.
Chủ chốt của biến thể Omicron, biến thể đang lây lan dịch bệnh với tốc độ chóng mặt ở Nam Phi.
Châu Âu và có khả năng bùng phát ở Mỹ trong vài tuần tới.
Nhà virus học tại trường Y Perelman.
Thuộc Đại học Pennsylvania, Sarah Cherry, một người không tham gia nghiên cứu nói trên cho biết.
Điều này thực sự rất tuyệt vời và tôi nghĩ là khả năng biến đổi khá khả quan.
Nếu chúng ta có thể giữ cho mọi người không phải vào viện.
Thì việc chăm sóc sức khỏe sẽ có những tác động lớn mạnh tích cực.
Vào ngày Trung tâm Kiểm soát và Ngăn ngừa Bệnh tật đưa ra cảnh báo về nguy cơ lây nhiễm tăng cao.
Như một trận thủy triều từ cả biến thể Omicron và Delta, Pfizer công bố kết quả nghiên cứu đầy hứa hẹn.
Đây là một tin tốt lành với kỳ vọng sẽ giúp đại dịch covid.
Sớm trở thành một loại bệnh như bệnh cúm thông thường.
Hay các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp khác thường gặp trong mùa đông.
Theo giám đốc điều hành Hiệp hội các phòng thí nghiệm sức khỏe cộng đồng, ông Scott Becker.
Những dấu hiệu ban đầu đã cho thấy những làn sóng lây lan đang ập đến.
Một số bang của Hoa Kỳ đã chứng kiến số ca nhập viện kỷ lục do sự lây lan của biến thể Delta.
Chủ yếu ở những người chưa tiêm chủng.
Giới nghiên cứu cảnh báo Omicron có thể sẽ lây lan với tốc độ nhanh chóng hơn nhiều.
Và dường như biến thể này còn có thể né tránh được sự bảo vệ miễn dịch của vaccine.
Cũng như của người từng mắc covid mười chín.
Trong một nghiên cứu công bố ngày 14 tháng 12, các nhà nghiên cứu Nam Phi phát hiện khả năng bảo vệ.
Của hai liều vaccine Pfizer BioNTech chống lại Omicron thấp hơn nhiều so với các biến thể khác.
Theo tiến sĩ Cherry, tuy các liều tiêm vaccine mang đến khả năng bảo vệ mạnh mẽ.
Ngăn ngừa bệnh trở nặng và nhập viện, nhưng vẫn có khả năng tỷ lệ lây lan nhanh chóng.
Của biến chủng Omicron sẽ tạo ra sự nhiễm trùng nghiêm trọng.
Đặc biệt với những người chưa tiêm vaccine.
Do vậy, loại thuốc kháng virus hiệu quả cao như Paxlovid của Pfizer rất quan trọng.
Và cần thiết để giảm sự gia tăng ca bệnh nhiễm nặng phải nhập viện.
Khiến bệnh viện đối diện với nguy cơ quá tải trong vài tháng tới.
Trước đó, vào tháng 11, Pfizer đã đưa ra các dữ liệu sơ bộ để xin Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm.
Cấp phép cho Paxlovid với tư cách một phương pháp điều trị cho những người lớn có nguy cơ cao nhiễm COVID.
Các kết quả mới được công bố ngày 14 tháng 12 chắc chắn sẽ tăng cường tính khả thi.
Cho đơn xin cấp phép của hãng đối với loại thuốc này.
Sau đó, loại thuốc này sẽ được các cơ quan y tế kê đơn.
Để người bệnh có kết quả xét nghiệm dương tính covid điều trị tại nhà.
Kết quả nghiên cứu của Pfizer dựa trên phân tích các trường hợp của hơn 2.200 tình nguyện viên.
Là những người chưa tiêm chủng và có nguy cơ cao mắc bệnh nặng.
Đa số đều phù hợp những phân tích ban đầu của hãng về thử nghiệm lâm sàng đã được công bố tháng 11.
Pfizer cho biết trong phân tích cuối cùng của hãng, chỉ có 0,7% số bệnh nhân phải nhập viện.
Trong vòng 28 ngày kể từ khi bắt đầu thử nghiệm và không có ca tử vong nào.
Trong khi đó, tỷ lệ bệnh nhân dùng giả dược phải nhập viện hoặc tử vong là 6,5.
Hãng dược phẩm này cũng đưa ra dữ liệu sơ bộ từ một thử nghiệm riêng biệt.
Đối với những người có nguy cơ thấp.
Các tình nguyện viên này bao gồm cả những người đã tiêm chủng có yếu tố rủi ro mắc bệnh nặng.
Cũng như những người chưa tiêm chủng và không có yếu tố rủi ro này.
Trong nhóm 662 tình nguyện viên, Paxlovid giảm nguy cơ nhập viện và tử vong đến 70%.
Theo một số chuyên gia y tế công cộng, FDA có thể sẽ chưa cấp ngay giấy phép cho Paxlovid.
Với người có nguy cơ mắc bệnh nặng do covid dựa trên những kết quả sơ bộ.
Khi có đủ dữ liệu, cơ quan này sau đó có thể sẽ cấp phép cho loại thuốc mới này.
Nhà virus học Seema Lakdawala tại trường đại học Pittsburgh chia sẻ và đưa ra cảnh báo.
Có thể đây là điều mà các bác sĩ của bạn nghĩ đến khi bạn mắc các bệnh lý cơ bản.
Nghiêm trọng, các khả năng này trước hết đều phải được xác nhận trong các thử nghiệm.
Pfizer đang tiến hành thử nghiệm hiệu quả ngăn ngừa lây nhiễm dịch bệnh trong gia đình của Paxlovid.
Hy vọng kết quả sẽ được đưa ra trong nửa đầu năm 2021.
Giám đốc khoa học của hãng dược Pfizer, tiến sĩ Mikael Dolsten bày tỏ sự phấn khởi với những kết quả thu được.
Sau khi quan sát sự phát triển của loại thuốc này từ mùa xuân năm 2020.
Với sự góp sức của hơn 200 nhà khoa học trong công ty.
Và sau đó là quá trình thử nghiệm trên động vật cũng như ở con người.
Trong quá trình phát triển Paxlovid, tiến sĩ Dolsten từng hy vọng loại thuốc này có thể đạt 60% hiệu quả.
Song, hiệu quả thực tế khiến ông thực sự bất ngờ với số lượng lớn người được cứu sống và không phải nhập viện.
Theo ông, nếu có thể điều trị nhanh chóng sau khi nhiễm bệnh thì sự lây lan cũng sẽ giảm đáng kể.
Trong cả hai cuộc thử nghiệm, mặc dù phần lớn tình nguyện viên đều nhiễm biến thể Delta.
Nhưng Pfizer cho biết trong các thử nghiệm tại phòng thí nghiệm.
Paxlovid cũng phát huy hiệu quả chống lại biến chủng mới Omicron.
Thuốc tác động vào một trong những protein trọng yếu của Omicron có tên là protein C.
Chống lại nó hiệu quả như đối với các loại biến thể khác.
Tiến sĩ Cherry cũng nhận định thử nghiệm của Pfizer là một trong những thành công đầu tiên.
Của quá trình thử nghiệm phương pháp chống lại Omicron.
Tuy nhiên, bà cũng cho biết thêm, trong tuần này, bà và một số nhà khoa học khác sẽ nhận được virus với Omicron.
Từ phòng thí nghiệm nơi nó đang được nuôi cấy.
Sau đó, nhóm chuyên gia mới có thể trực tiếp kiểm tra khả năng Paxlovid ngăn chặn virus vào tế bào.

Vọng các thử nghiệm sẽ được thực hiện ngay trong tuần này.
Liệu trình điều trị của Pfizer với 30 viên thuốc uống trong 5 ngày, bệnh nhân sẽ uống cùng lúc 3 viên thuốc.
Trong đó hai viên thuốc loại mới của Pfizer và một viên thuốc HIV liều thấp.
Thuốc Ritonavir giúp thuốc của Pfizer duy trì hiệu quả hoạt động trong cơ thể lâu hơn.
Theo dược sĩ về bệnh truyền nhiễm Conan McDougal tại Đại học California, San Francisco.
Rủi ro dịch bệnh này sẽ thay đổi theo loại thuốc mới.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, giới chức y tế vẫn chờ đợi một phương án khả thi.
Giống như Paxlovid. Họ kỳ vọng những viên thuốc này có thể đến tay nhiều người.
Thay cho những liệu pháp kháng thể đơn dòng phức tạp phải được điều trị tại bệnh viện hoặc cơ sở y tế.
Không chỉ vậy, một số loại kháng thể không có khả năng chống lại biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cho biết hiện vẫn tồn tại những rào cản khiến hứa hẹn.
Từ phương pháp điều trị của Pfizer bị hạn chế.
Để được nhận thuốc, người bệnh cần xét nghiệm dương tính với coronavirus và được nhân viên y tế kê đơn.
Tất cả đều phải thực hiện trong 5 ngày kể từ khi bắt đầu có triệu chứng bệnh.
Những trở ngại này có thể thấy rõ nhất ở những người bệnh dễ bị tổn thương nặng do COVID.
Chính phủ liên bang đã đặt đủ lượng thuốc Pfizer cho 10 triệu người với chi phí khoảng 530 đô la Mỹ cho mỗi bệnh nhân.
Pfizer sẽ có khoảng 180 liệu trình điều trị trong tháng này ngay khi được cấp phép.
Và trong số đó sẽ có một lượng nhất định thuốc được cấp cho các quốc gia khác ngoài Hoa Kỳ.
Hãng kỳ vọng giao được đủ thuốc cho 300.000 người Mỹ trước khi kết thúc tháng 2 năm 2022.
Sau đó sẽ đẩy nhanh tiến độ giao hàng.
Tiến sĩ David Bower, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Minnesota cho biết.
Có thể cần thêm những phương pháp khả thi khác, bởi Paxlovid không có sẵn trong khoảng một tháng nữa.
Mà phải đợi triển khai dần dần.
Cùng lúc Pfizer công bố tin tốt lành, đối thủ Merck của hãng này cũng nộp đơn xin cấp phép.
Cho thuốc kháng virus điều trị COVID-19 của họ, thuốc Molnupiravir.
Tháng 10 vừa qua, Merck và đối tác Ridgeback Biotherapeutics công bố dữ liệu ban đầu cho thấy.
Thuốc Monopiravir có thể làm giảm
monopiravir có thể làm giảm năm mươi nguy cơ nhập viện và tử vong vì covid mười chín
Nếu sử dụng thuốc trong 5 ngày kể từ khi bắt đầu có triệu chứng bệnh.
Xong, khi thực hiện những phân tích cuối cùng dựa trên tất cả các dữ liệu có được.
Kết quả cho thấy hiệu quả của Monopiravir giảm xuống chỉ còn 30%.
Tại một cuộc họp ủy ban cố vấn của FDA, một số chuyên gia đã tỏ ra không còn quan tâm nhiều.
Đến hiệu quả khiêm tốn này, đồng thời còn bày tỏ quan ngại về tính an toàn của thuốc.
Ủy ban đã tiến hành bỏ phiếu về việc cấp phép cho Monopiravir.
Với kết quả sít sao. Tuy nhiên, sau 2 tuần, tới nay FDA vẫn chưa đưa ra công bố.
Liệu có cấp phép cho loại thuốc này hay không.
Pháp đã từ chối đơn đề nghị của Merck do hiệu quả khiêm tốn và quan ngại về sự an toàn của thuốc.
Trong khi đó, Anh đã cấp phép sử dụng cho Monopiravir từ tháng trước.
Tiến sĩ Walid Gellad, người điều hành trung tâm chính sách dược phẩm tại Đại học Pittsburgh chia sẻ.
Tôi không nghĩ thuốc của Merck có thể sử dụng lâu dài ở Mỹ nếu thuốc của Pfizer được đưa vào sử dụng.
Với hiệu quả như kết quả dữ liệu đã được công bố.
Và họ có đủ nguồn cung thuốc.
Nếu được cấp phép, Pfizer có thể sẽ thu nhập khổng lồ từ Paxlovid.
Ngân hàng đầu tư SVB Leerink ước tính loại thuốc này có thể mang lại 24 tỷ đô la Mỹ doanh thu toàn cầu trong.
Năm 2022 và 33 tỷ đô la Mỹ trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Những con số này sẽ khiến Paxlovid trở thành loại thuốc có doanh thu năm cao nhất lịch sử.
So với bất cứ sản phẩm y tế nào.
Tính đến thời điểm này, chỉ có duy nhất một sản phẩm khác mang lại doanh thu cao hơn.
Đó là vaccine covid.